Ngày 8 tháng 10, Hội Liên hiệp Phụ nữ phối hợp với Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Hòa Bình.
Tổ chức Ngày hội Phụ nữ khởi nghiệp sáng tạo năm 2019 và ký kết phối hợp hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp kết nối thị trường, tiêu thụ sản phẩm.
Ngày hội Phụ nữ khởi nghiệp sáng tạo năm 2019 diễn ra với ba hoạt động chính.
Tổ chức thi thuyết trình vòng chung kết và trao giải cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo phụ nữ Hòa Bình lần thứ nhất.
Trưng bày, giới thiệu sản phẩm, các ý tưởng khởi nghiệp của phụ nữ, nông dân, thanh niên tỉnh Hòa Bình.
Nhân dịp này, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Hòa Bình đã tặng bằng khen cho 10 cá nhân đại diện cho 10 đề án.
Có thành tích xuất sắc vào vòng chung kết cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo phụ nữ Hòa Bình lần thứ nhất.